Hai người chết do tai nạn lao động trong năm 2016 là con số được công bố trong cuộc họp báo vừa diễn ra tại trụ sở Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thông tin về tháng hành động an toàn vệ sinh lao động lần thứ nhất năm 2017 do Ban chỉ đạo tháng hành động an toàn vệ sinh lao động Trung ương tổ chức.
Theo báo cáo chưa đầy đủ của 63 Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh thành, năm 2016, số vụ tai nạn lao động trong khu vực có quan hệ lao động trên toàn quốc là 655 vụ.
Làm chết 862 người, trong đó lĩnh vực xây dựng chiếm tỷ lệ cao nhất là 23% trên tổng số vụ và 24,5% tổng số người chết.
Nguyên nhân chủ yếu là do người sử dụng lao động không xây dựng các quy trình, biện pháp làm việc an toàn, không huấn luyện an toàn lao động cho người lao động.
Và không có trang bị phương tiện bảo vệ cá nhân khi lao động.
Trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng như các bộ ngành địa phương sẽ quyết liệt thanh kiểm tra việc chấp hành các quy định an toàn lao động của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo Sở Lao động các tỉnh địa phương, cơ quan công an cấp tỉnh phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cấp tỉnh để xây dựng quy chế phối hợp điều tra tai nạn lao động chết người và tai nạn lao động khác có dấu hiệu phạm tội nhằm hạn chế tai nạn lao động ở mức thấp nhất có thể.